Được tặng 20 tỷ sau khi nghỉ việc.
Phiên tòa xét xử đại án Vạn Thịnh Pháp bắt đầu bước vào giai đoạn gay cấn.
Là phần xét hỏi lần lượt các bị cáo về hành vi phạm tội.
Nhằm làm rõ bản chất vụ án cũng như phương thức phạm tội mà các bị cáo đã thực hiện.
Việc soi kỹ cáo trạng được công bố tại tòa cho thấy.
Nếu như các tầng giám sát chỉ cần làm đúng chức năng nhiệm vụ.
Thì Trương Mỹ Lan không thể thuê người đứng tên để rồi sở hữu tới 91% cổ phần.
Để thao túng ngân hàng SCB.
Tầng giám sát là ban kiểm soát của ngân hàng SCB.
Đây là bộ phận sát sườn nhất, là người gác cổng cho các ngân hàng.
Giám sát cả các ông chủ nhà băng để phát hiện.
Và ngăn chặn rủi ro sớm theo nguyên tắc phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Do vậy, không phải ngẫu nhiên thành viên ban kiểm soát nội bộ của Ngân hàng Thương mại.
Phải hội tụ đủ các tiêu chuẩn.
Điều kiện theo quy định tại luật các tổ chức tín dụng.
Thậm chí cả quy chuẩn về đạo đức nghề nghiệp.
Và không phải là người có liên quan của người quản lý tổ chức tín dụng.
Tuy nhiên, ban kiểm soát SCB đã để suốt 10 năm.
Trương Mỹ Lan thành lập sử dụng các công ty ma.
Thuê nhờ các cá nhân để đứng tên hồ sơ vay.
Cổ phần, tài sản đảm bảo.
Tạo lập hồ sơ vay.
Vốn khống, hợp thức việc rút tiền của SCB.
Dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Khi Trương Mỹ Lan rút hơn 1 triệu tỷ đồng.
Và chiếm đoạt gây thiệt hại cho SCB gần 500.000 tỷ đồng.
Nguyên nhân bởi nhiều nhân sự chủ chốt của ban kiểm soát SCB sai phạm.
Cụ thể, giai đoạn từ ngày 20 tháng 11 năm 2012.
Đến ngày 26 tháng 12 năm 2018.
Scb đã phát sinh 338 khách hàng.
Là các cá nhân, pháp nhân.
Thuộc hệ sinh thái.
Vạn Thịnh Pháp.
Với 403 khoản vay.
Trong đó các khoản vay của các khách hàng này còn dư nợ.
Tuy nhiên, trưởng ban kiểm soát SCB.
Thời điểm này là Phạm Thu Phong.
Đã không thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ.
Đã không phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Có biện pháp xử lý.
Đối với các sai phạm của scb.
Dẫn đến các khoản vay còn dư nợ.
Đặc biệt lớn.
Scb không có khả năng thu hồi nợ.
Hành vi của Phạm Thu Phong.
Đã gây thiệt hại cho scb.
Số tiền hơn.
số tiền hơn chín mươi tỷ đồng
Đáng chú ý, khi Phạm Thu Phong.
Nghỉ việc tại SCB.
Trương Mỹ Lan đã cho bị cáo này tới 20 tỷ đồng.
Tới giai đoạn từ ngày 17 tháng 4.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Scb lại phát sinh.

Là các cá nhân, pháp nhân.
Thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Với 652 khoản vay.
Trong đó có các khoản vay của các khách hàng.
Còn dư nợ.
Nhưng trưởng ban kiểm soát SCB.
Lúc này là.
Lưu Quốc Thắng.
Lại cũng như người tiền nhiệm.
Không thực hiện đầy đủ, đúng chức năng, nhiệm vụ.
Đã gây thiệt hại cho scb.
Số tiền lên tới 334.000 tỷ đồng.
Đó là tầng giám sát đầu tiên.
Đã bị xuyên thủng bởi quyền và tiền.
Thứ hai là.
Mua chuộc đoàn thanh tra hàng tỷ đồng.
Để im lặng.
Cánh cổng thứ hai chặn Trương Mỹ Lan và SCB.
Sai phạm là thanh tra giám sát.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Và Cục Thanh tra Giám sát.
Ngân hàng tp hcm.
Đây là cơ quan trực tiếp gần nhất tại địa phương.
Có nhiệm vụ phát hiện sai phạm nhanh nhất.
Để báo cáo, kiến nghị cơ quan cấp cao hơn.
Có giải pháp phù hợp.
Cáo trạng thể hiện.
Tổ giám sát do các đơn vị trên lập ra.
Đã phát hiện ngay từ đầu sai phạm của SCB.
Gửi tới 70 lượt văn bản báo cáo.
Đề xuất lãnh đạo các cấp.
Về việc kiểm tra thanh tra SCB.
Đưa SCB vào diện kiểm soát toàn diện.
Kiểm soát đặc biệt.
Nhưng tất cả không được chấp nhận.
Và cấp thanh.

Chỉ triển khai hai cuộc thanh tra đột xuất năm.
Đồng thời phạm vi thanh tra bị thu hẹp.
Không đúng với đề xuất của tổ giám sát.
Và ý kiến chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Hơn thế nữa.
Từ cục trưởng cục 2.
Là bị cáo Nguyễn Văn Dũng.
Tới Phó Cục trưởng Nguyễn Thị Phi Loan.
Và Nguyễn Tín.
Là cán bộ cục này còn báo cáo không trung thực.
Thực trạng tài chính và tình hình hoạt động của SCB.
Còn Phan Tấn Trung.
Nguyên Phó Thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm.
Và nhiều cán bộ liên quan thì không chỉ báo cáo không trung thực.
Mà còn chỉnh sửa báo cáo giám sát.
Theo hướng có lợi cho SCB.
Các bị can đã nhận tiền.
Quà biếu của scb.
Vào dịp lễ Tết.
Như Nguyễn Văn Dũng nhận 400 triệu đồng.
và 15.000 đô la Mỹ.
Võ Văn Thuần nhận 1,8 tỷ đồng.
Phan Tấn Trung nhận 1,1 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Phi Loan nhận 470 triệu đồng.
Bị can Nguyễn Tín nhận 500 triệu đồng.
Quà Tết tiền tỷ.
Nên phải ngậm miệng im lặng.
Các quan trên đã để cho nhóm Trương Mỹ Lan và SCB.
Thực hiện hoạt động cho vay trái pháp luật.
Dẫn tới hậu quả là.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022.
Scb mất thanh khoản hoàn toàn.
Số tiền 677.286 tỷ đồng.
Thứ ba là thùng hoa quả kỳ lạ.
Chứa 5,2 triệu đô la Mỹ.
Tầng giám sát cao nhất.
Có quyền lực quyết định.
Số phận của SCB.
Là đoàn thanh tra liên ngành.
Do cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng thành lập.
Giao bị cáo Đỗ Thị Thanh Nhàn.
Làm trưởng đoàn.
Những ngày này.
Tại phiên tòa xử đại án lịch sử Vạn Thịnh Pháp.
Ngoài Trương Mỹ Lan.
Dư luận còn đặc biệt chú ý tới bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Bởi bà quan thanh tra đã nhận cảm ơn.
Từ Trương Mỹ Lan.
Số tiền là 5,2 triệu đô la Mỹ.
Trở thành người nhận số tiền hối lộ lớn nhất.
Từ trước tới nay.
Tình tiết bi hài và có lẽ cũng đi vào lịch sử hơn.
Là phần lớn số tiền đó.
Được nhét cứng trong nhiều thùng xốp.
Và bà quan thanh tra.
bà quan thanh tra đã bê được những thùng xốp này
Về giấu trong phòng ngủ.
Rồi vội gửi họ hàng cất dùm.
Thì vụ việc vỡ lở.
Cụ thể theo cáo trạng.
Qua hai đợt thanh tra SCB.
Đoàn thanh tra do bà Nhàn làm trưởng đoàn.
Đều phát hiện sai phạm nghiêm trọng của SCB.
Bị cáo Nhàn đã tìm cách gặp Trương Mỹ Lan nhiều lần.
Nói thẳng sai phạm.
Thậm chí cũng vài lần tỏ ra thanh liêm.
Khi từ chối cảm ơn.
Tới phút 89.
Tức giai đoạn dự thảo kết luận thanh tra.
Tay chân của bà Trương Mỹ Lan đã nhét hàng triệu đô la Mỹ.
Vào thùng xốp.
Rồi cho lái xe chở thẳng đến nhà riêng của bà Nhàn.
Nhận 5,2 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Nhàn đã chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra.
Báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ các sai phạm của SCB.
Cố tình che giấu.
Làm nhẹ sai phạm của SCB.
Và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Ở đợt thanh tra lần một.
Bị cáo Nhàn đã trực tiếp chỉ đạo cấp dưới là Nguyễn Thị Phụng.
Phó trưởng đoàn và tổ tổng hợp.
Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh.
Bỏ ngoài số liệu phân loại nợ xấu.
Là 37.953,284 tỷ đồng.
Trích lập dự phòng rủi ro là

Và thoái dự thu là ba.

Đối với ba dự án.
Mũi đèn đỏ 6A Ryan Garden.
Tại chi nhánh SCB Cống Quỳnh.
Thoái lãi dư khỏi thu nhập.
là ba một trăm chín mươi ba một trăm mười chín tỷ đồng
và ba một trăm chín mươi ba tám trăm hai mươi ba tỷ đồng
Các khoản bán repo cổ phiếu trả chậm.
Làm thay đổi toàn bộ.
Các chỉ tiêu tài chính của SCB.
Nợ xấu, âm vốn chủ sở hữu.
Lỗ lũy kế, hệ số an toàn.
Theo hướng có lợi cho ngân hàng này.
Để hợp thức đưa vào báo cáo đoàn thanh tra.
Dự thảo kết luận thanh tra.
Và các báo cáo chính phủ.
Đồng thời Đỗ Thị Nhàn.
Đã chỉ đạo Nguyễn Thị Phụng.
Nguyễn Tuấn Anh, Vũ Khánh Linh.
Xây dựng báo cáo lãnh đạo ngân hàng nhà nước.
Và chính phủ tại cuộc họp.
Vào các ngày 24 tháng 1.
Tháng 3 năm 2018.
Mùng 8 tháng 6 năm 2000.
Và 28 tháng 6.
Với nội dung không trung thực.
Không đúng về sai phạm, vi phạm của SCB.
Và kiến nghị tạo điều kiện.
Cho ngân hàng này tiếp tục được tái cơ cấu.
Khi thanh tra đợt hai.
Đỗ Thị Nhàn là người chủ động.
Đề xuất Nguyễn Văn Hưng.
Thay đổi kế hoạch đoàn thanh tra.
Nhằm thu hẹp phạm vi.
Thời kỳ thanh tra để không phải thanh tra.
Các khoản vay của nhóm 71 khách hàng phát sinh.
Sau 30 tháng 6 năm 2000.
Còn dư nợ.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Không thanh tra đối với 13 khách hàng mới.
Có cùng địa chỉ.
Tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Phát sinh riêng nợ.
Sau ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Từ đó không chuyển cho cơ quan chức năng xử lý.
Ưu tiên thực hiện các biện pháp kinh tế.
Để Trương Mỹ Lan.
Tấn Hoàng Văn chỉ đạo cấp dưới.
Tại Vạn Thịnh Pháp.
Và SCB thực hiện cho vay mới.
Với mục đích tất toán các khoản vay phát sinh.
Trước ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Đối với nhóm 71 khách hàng.
Có địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Tổng cộng là 88.150 tỷ đồng.
Tất nhiên không chỉ bà Nhàn.
Trương Mỹ Lan còn chỉ đạo cảm ơn.
Cả cấp trên.
Cả thành viên đoàn thanh tra.
Thì mới đầu xuôi đuôi lọt.
Điển hình như bị can Nguyễn Văn Hưng.
Nguyên Phó Chánh thanh tra phụ trách.
Cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Người trực tiếp chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn.
Và có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra.
Lên ngân hàng nhà nước và chính phủ.
Đã nhận 390.000 đô la Mỹ.
Dù Trương Mỹ Lan phủ nhận.
Việc chỉ đạo cấp dưới.
Dùng 5,2 triệu đô la Mỹ.
Hối lộ đoàn thanh tra.
Nhưng bị cáo Nhàn đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ.
Và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng.
Với tổng số tiền là 10 tỷ đồng.
Các diễn biến trên cho thấy.
Cả ba tầng giám sát, thanh tra trên.
Đều có nghiệp vụ, khả năng và quyền lực.
Để phát hiện, ngăn chặn sai phạm.
Của Trương Mỹ Lan và SCB.
Nhưng đồng tiền đã làm mờ mắt.
Cả ba tầng giám sát này.
Dẫn đến hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Thứ tư là bà Lan bật khóc.
Nói không thâu tóm SCB.
Và hé lộ việc hình thành ngân hàng SCB.
Khi chủ tọa hỏi bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo thấy hành vi vi phạm.
Có đúng trong nội dung cáo trạng hay không.
Bà Lan trả lời.
Bị cáo tôn trọng nội dung và kết luận.
Của cáo trạng.
Một phần hành vi giống như cáo trạng đã truy tố.
Nhưng có nhiều nội dung không đúng.
Nhất là nói bị cáo nắm giữ trên.
91,5 cổ phần.
Và điều hành ngân hàng.
Bà Lan khai.
Thực tế bà Lan chỉ nắm giữ 4,9% cổ phần.
Người con gái.
Mỗi người là 5% cổ phần.
Nếu tính tổng gia đình bà Lan.
Thì số cổ phần nắm giữ chưa tới 15%.
Còn lại bị cáo vận động.
Người thân và bạn bè.
Trong nước nắm giữ 30% cổ phần.
Bạn bè ở nước ngoài là 30.
Bà Lan khai.
Chủ tọa hỏi.
Nhưng tất cả mọi người đều nói cổ phần này.
Nắm giữ giúp cho bà Lan.
Bị cáo giải thích như thế nào?
Bà Trương Mỹ Lan giải thích.
Nhiều người này bị cáo hoàn toàn không biết mặt bị cáo.
Không phải là người đứng tên giúp.
Vì bạn bè đều toàn là Việt kiều Canada, Úc.
Nói lý do phải nhờ bạn bè nước ngoài.
Mua hơn 30% cổ phần SCB.
Bà Lan cho biết.
Thời điểm trước khi hợp.
Nhất ba ngân hàng SCB.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thì tình hình cổ đông tại đây rất hỗn loạn.
Mọi người đấu đá.
Đại diện người đứng đầu.
Nhờ vả tôi nhờ bạn bè.
Phải mua hơn 65% cổ phần.
Thì mới có thẩm quyền ra.
Nghị quyết hợp nhất ba ngân hàng.
Bà Lan khóc nức nở.
Lúc đầu bị cáo có từ chối.
Nhưng SCB cứ liên tục nhờ vả.
Sau đó bị cáo mới đứng ra.
Nài nỉ bạn bè của mình.
Lấy uy tín mình ra đảm bảo.
Nên họ mới.
Đừng nói bị cáo thâu tóm SCB giống như cáo trạng nêu.
Sau khi ba ngân hàng hợp nhất.
Thì bị cáo đã chi phối toàn bộ SCB.
Chủ tọa hỏi.
Bà Lan khẳng định.
Kết luận này là của cáo trạng là không đúng.
Chủ tọa hỏi tiếp.
Tất cả các bị cáo khác.
Trừ Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Tổng giám đốc các công ty thẩm định giá.
Kể cả thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Đều xác định.
Việc làm của họ đều do Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Bị cáo giải thích sao về điều này?
Bà Lan khai.
Bà không đủ trình độ để điều hành.
Chi phối toàn bộ SCB.
Nhiều bị cáo khác đã khai là không đúng.
Bà không biết lúc đó SCB yếu kém.
Bị cáo khẳng định lại ba nội dung.
Thứ nhất, ngay từ đầu.
Bị cáo được giao nhiệm vụ giúp ba ngân hàng hợp nhất.
Bằng cách nhờ bạn bè mua cổ phần.
Đưa tài sản vào scb.
Vì lúc đó tài sản tại SCB.
Đều là nợ xấu.
Thứ hai, sau khi hợp nhất.
Thì toàn bộ hoạt động của scb.
Là do ngân hàng nhà nước điều hành.
Theo quy định pháp luật.
Thứ ba, những bị cáo khác như.
Lê Khánh Hiền, tổng giám đốc SCB.
Thu Sương, cựu chủ tịch hội đồng quản trị SCB.
Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc SCB.
Khai là thân tín của bị cáo.
Nhưng không có người nào thân tín cả.
Mỗi năm, bị cáo chỉ gặp mặt họ.
Từ một đến hai lần.
Ai cũng làm 1-2 năm rồi nghỉ.
Nếu đã là thân tín.
Thì phải làm và gắn bó với bị cáo thời gian dài.
Một tổng giám đốc SCB.
Tại sao không dám nói sự thật?
Tại phiên tòa.
Không ít lần bà Trương Mỹ Lan bật khóc.
Bà mong hội đồng xét xử lại ba nội dung.
Thứ nhất là hãy xem xét lại.
Về đời sống, đạo đức con người.
Gia tộc bà Lan.
Vì bà là người uy tín trong mắt đối tác.
Bạn bè quốc tế.
Không có chuyện bà Lan đưa hối lộ.
Thâu tóm cả SCB.
Vì nếu có tiền đưa hối lộ.
Sao không lấy tiền đó trả nợ cho chồng?
Vì chồng bị cáo đang rất khổ.
Thứ hai, xem xét lại.
Toàn bộ bị cáo và phần thẩm định giá.
Vì bà Lan không có.
Lập hồ sơ vay khống.
Chỉ đạo nhân viên SCB thông đồng với công ty thẩm định giá.
Nâng khống tài sản.
Để đưa vào làm tài sản đảm bảo.
Mà SCB đã mượn tài sản của bà.
Lúc đó giá bất động sản rất cao.
Hiện tại bất động sản đã xuống giá.
Xin hội đồng xét xử.
Xem xét cho anh em thẩm định giá.
Chứ số tiền thiệt hại quá lớn.
Anh em lấy đâu ra bồi thường?
Bà Lan nói.
Thứ ba, xem xét lại số liệu về số tiền.
Bà đã gây thiệt hại.
Vì bà hoàn toàn không biết về số liệu này.
Trong khi số tiền lại rất lớn.
Bị cáo Trương Mỹ Lan bị Viện Kiểm sát.
Xác định là chủ mưu cầm đầu.
Trong việc chiếm đoạt tiền từ ngân hàng SCB.
Bị đề nghị án tử hình.
Bị đề nghị buộc bồi thường.
Toàn bộ hậu quả thiệt hại.

Và số lãi phát sinh.
Trước đó vào sáng.
Ngày 20 tháng 3.
Phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cùng 85 đồng phạm liên quan đến vụ án.
Xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục thanh tra với phần bào chữa của các luật sư.
Bị cáo Trương Mỹ Lan có mặt.
Tại phiên tòa với khuôn mặt hốc hác.
Không còn phần thần thái tự tin.
Trước ống kính truyền thông như những ngày trước.
Viện kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan.
Mức án tử hình tội tham mô tài sản.
Hai mươi năm tù về tội hối lộ.
mười chín đến hai mươi năm tù
Về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hình phạt là tử hình.
Các bị cáo Bùi Anh Dũng, Võ Tấn Hoàng Văn.
Đinh Văn Thành thuộc nhóm.
Cựu lãnh đạo ngân hàng SCB phạm tội.
Tham mô tài sản, vi phạm quy định.
Về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác.
Liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Đều bị đề nghị mức án trung thân.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng.
Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2.
Cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước.
Bị đề nghị mức án trung thân.
Về tội nhận hối lộ.
Đối với 7 bị cáo khác, đại diện viện kiểm sát.
Đề nghị mức thấp nhất là 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Và cao nhất là 24 năm.
Tù. Trình bày quan điểm bào chữa cho bị cáo.
Trương Mỹ Lan, luật sư Nguyễn Huy Thiệp.
Cho rằng việc tách hành vi ra.
Làm hai giai đoạn truy tố thành hai tội danh.
Khác nhau là không phù hợp.
Dấu hiệu đặc trưng trong cấu thành tội phạm.
Và không đúng với nguyên tắc có lợi.
Cho bị cáo theo quy định.
Luật sư Thiệp dẫn chứng.
Theo kết luận của cáo trạng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2012.
Đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đã lập một số lượng lớn.
Các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 năm 2012.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Bà Trương Mỹ Lan.
Đã chỉ đạo lập khống.
368 hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền của SCB.
Sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022.
Còn dư nợ 132.247 tỷ đồng.
Không có khả năng thu hồi.
Hành vi của bị cáo.
Đã gây hậu quả thiệt hại.
Cho ngân hàng SCB.
Số tiền hơn 64.621 tỷ đồng.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018.
Đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bà Trương Mỹ Lan.
Đã chỉ đạo lập khống.
916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB.
hơn ba trăm linh bốn chín mươi sáu tỷ đồng
bốn chín mươi sáu.
Gây thiệt hại số tiền là.
Hơn 129.372 tỷ đồng.
Theo luật sư Thiệp.
Hành vi của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Ở cả hai giai đoạn đều là hành vi.
Chỉ đạo lập khống hồ sơ vay vốn.
Nhưng lại bị truy tố.
Ở hai tội danh là nhận hối lộ.
Và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Vì vậy, luật sư Thiệp.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Về tội tham mô tài sản.
Luật sư Thiệp cho hay.
Theo điều 353 Bộ luật Hình.
Sự quy định, người có chức vụ.
Là người do bổ nhiệm, do bầu cử.
Do hợp đồng hoặc do một hình thức khác.
Có hưởng lương hoặc không hưởng lương.
Được giao thực hiện một nhiệm vụ nhất định.
Và có quyền hạn nhất định.
Trong khi thực hiện thi hành công vụ, nhiệm vụ.
Trong khi đó.
Tài liệu có trong hồ sơ vụ án.
Và cáo trạng cũng xác định.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không giữ chức vụ.
Trong ngân hàng SCB.
Vì vậy, theo luật sư Thiệp.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không phải là người quản lý.
Điều hành SCB.
Vì vậy, tài sản của SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan hoàn toàn không có trách nhiệm quản lý.
Nếu có căn cứ để xác định.
Bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đã chiếm đoạt tiền của SCB.
Cũng không thể coi đó là dấu hiệu.
Trong cấu thành tội phạm tham mô tài sản.
Về tội danh đưa hối lộ.
Luật sư Thiệp cho rằng.
Lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Võ Tấn Hoàng Văn, Đỗ Thị Nhàn.
Mâu thuẫn nhau.
Đến sáng ngày 21 tháng 3.
Các luật sư tiếp tục bào chữa.
Cho các bị cáo trong vụ án.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị được nộp tiền khắc phục hậu quả.
Thay cho chồng và cháu gái Trương Huệ Vân.
Ngay khi bắt đầu phiên tòa.
Bà Trương Mỹ Lan xin được viết đơn.
Ngay tại tòa để trình bày đề nghị.
Liên quan đến việc bồi thường trong vụ án.
Sau khi nhận được đơn.
Của bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tọa thông báo trong đơn.
Bà Lan xin được chuyển số tiền trên 1.600 tỷ đồng.
Để bồi thường trách nhiệm.
Cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân.
Và chồng là Chu Lập Cơ.
Nguồn gốc số tiền này.
Gồm 1.300 tỷ đồng.
Tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa.
Trong đó Nguyễn Cao Trí.
Bồi thường 1.000 tỷ đồng.
Và hơn 300 tỷ đồng.
Do ông Tạ Quốc Hùng Việt tự nguyện trả cho bà Lan.
Số tiền 1.300 tỷ này.
Được bà Lan đề nghị khắc phục hậu quả.
Cho Chu Huệ Vân.
Ngoài ra, ông Tạ Quốc Hùng Việt.
Đã nộp thêm 300 tỷ đồng.
Số tiền này được phân bổ.
Để khắc phục hậu quả cho ông Chu Lập Cơ.
Ông Chu Lập Cơ.
Công ty cổ phần Times Square.
Bị cáo buộc đã thống nhất với vợ.
Sử dụng tài sản là tòa nhà Times Square.
Để đảm bảo cho các khoản vay.
Sau khi có tài sản đảm bảo của chồng.
Bà Lan chỉ đạo các cá nhân.
Tại SCB, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và công ty Times Square.
Lập các hồ sơ vay vốn khống.
Hoặc nhờ người đứng tên các khoản vay.
và ký khống hồ sơ thủ tục vay vốn.
Cơ quan điều tra xác định.
Ông Chu Lập Cơ đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho ngân hàng SCB.
Số tiền là

Luật sư bào chữa cho ông Chu Lập Cơ cho rằng.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận định.
Bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Không có tình tiết tăng nặng.
Nhưng mức hình phạt đề nghị từ 10 đến 11 năm tù.
Là quá nghiêm khắc.
Luật sư không tranh luận về tội danh tham mô tài sản.
Mà ông Chu Lập Cơ bị truy tố.
Mà chỉ phân tích bối cảnh, nguyên nhân.
Mức độ hành vi phạm tội.
Để hội đồng xét xử xem xét.
Theo luật sư, Ngân hàng Nhà nước.
Đã chủ trương hợp nhất và bà Trương Mỹ Lan đã đồng ý.
Tham gia. Tuy nhiên, sau khi hợp nhất.
Ngân hàng SCB.
Thì bà Trương Mỹ Lan huy động bạn bè, người thân.
Tìm nguồn tài chính để đưa vào.
Tái cơ cấu và tòa nhà Times Square.
Của chồng bà là một trong số đó.
Luật sư cho rằng.
Việc ông Chu Lập Cơ cho vợ mượn tài sản.
Là việc hết sức bình thường.
Bản thân ông Cơ cũng không nhất thiết.
Phải theo dõi quá trình sử dụng tài sản.
Sau khi đã cho mượn.
Vì tin tưởng hoàn toàn vào vợ mình.
Ông Chu Lập Cơ cũng hoàn toàn tin tưởng.
Và đội ngũ nhân viên văn phòng của mình.
Vì trước đó đã chuyển nhiều hồ sơ.
Cho ông ký duyệt đều có chữ ký nháy.
Và chưa xảy ra bất kỳ sự cố nào.
Theo luật sư.
Tòa nhà Times Square có ý nghĩa.
Rất lớn đối với ông Chu Lập Cơ.
Là tâm huyết cả đời, là bộ mặt uy tín của ông Cơ.
Việc ông Chu Lập Cơ.
Vẫn chấp nhận sử dụng tài sản này.
Để đảm bảo khoản vay.
Theo đề nghị của vợ.
Mà bản thân ông không hưởng lợi gì.
Cho thấy ông hoàn toàn thiện trí.
Muốn giúp đỡ ngân hàng.
Ngoài ra, luật sư cũng thống nhất.
Quan điểm của các luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan.
Về kết quả thẩm định giá.
Của công ty Hoàng Quân.
Và giá trị pháp lý của chứng thư thẩm định giá.
Trong việc xác định thiệt hại vụ án.
Liên quan việc định giá.
Tòa nhà Times Square.
Theo luật sư, công ty Hoàng Quân.
Chỉ định giá giá trị tài sản.
Mà không thẩm định giá trị quyền sử dụng đất.
Việc bất hợp lý của chứng thư.
Và việc sử dụng chứng thư để xác định thiệt hại.
Thì rất bất lợi cho bị cáo.
Sau khi được phiên dịch lại.
Luận cứ bào chữa của luật sư bằng tiếng Anh.
Ông Chu Lập Cơ nói đã đến Việt Nam.
Hàng chục năm trước.
Rồi lập gia đình và làm ăn kinh doanh tại đây.
Nên xem Việt Nam là quê hương thứ hai của mình.
Ông Chu Lập Cơ khẳng định.
Việc đồng ý với vợ.
Cho mượn tòa nhà Times Square.
Là để tái cấu trúc scb.
Theo đề nghị của Ngân hàng Nhà nước.
Nên đề nghị hội đồng xét xử xem xét.